Trong quý 3 năm 2019 tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng 363 Công an thành phố đã phát hiện, xử lý gần 100 vụ có dấu hiệu tội phạm hình sự.
Cụ thể, trong thời gian này, lực lượng tuần tra kiểm soát hỗn hợp bảo đảm trật tự an toàn xã hội, gọi tắt là 363.
Đã phát hiện xử lý 158 đối tượng nghi vấn có dấu hiệu của tội phạm hình sự, ma túy, kinh tế và thu giữ nhiều tang vật liên quan hoạt động tội phạm. Phát hiện và xử lý 2.458 trường hợp vi phạm.